Tối ngày 31 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức chương trình.
Vinh danh 18 gương thanh niên tiêu biểu và chương trình nghệ thuật chào đón năm mới 2019.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tại buổi lễ, 18 gương mặt thanh niên tiêu biểu trên tất cả các lĩnh vực đã được vinh danh.
Vì có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp sức trẻ trong lao động sản xuất, công tác, học tập.
Chiến đấu, tình nguyện vì cộng đồng.
Đây là những điển hình tiên tiến về trí tuệ, sự năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Dấn thân của tuổi trẻ, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Sau lễ vinh danh là chương trình nghệ thuật với chủ đề Tuổi trẻ đất tổ chào năm mới 2019.
Với sự tham gia của hơn 1 diễn viên, thanh thiếu nhi cùng nhau đón chào năm mới 2019.
Với nhiều kỳ vọng một năm mới tốt lành và thành công.